Trung tâm quản lý điều hành giao thông đô thị đầu tiên trên cả nước vừa được thành lập tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trên cơ sở đổi tên và thêm chức năng nhiệm vụ cho Trung tâm Quản lý Đường hầm sông Sài Gòn.
Quyết định thành lập trên cơ sở thực hiện chủ trương xây dựng đô thị thông minh của tp hcm.
Trung tâm Quản lý Điều hành Giao thông Đô thị, trực thuộc Sở Giao thông Vận tải.
Được bổ sung thêm chức năng tổ chức, vận hành khai thác và bảo trì đường hầm sông Sài Gòn.
Tổ chức, quản lý, vận hành hệ thống giám sát và điều khiển giao thông.
Quản lý và triển khai ứng dụng hệ thống giao thông thông minh trên địa bàn thành phố.
Đảm nhận thêm công tác tổ chức và điều tiết qua hầm trong các trường hợp khẩn cấp.
Yêu cầu tháo dỡ, giải phóng chướng ngại vật ảnh hưởng đến giám sát giao thông.
Phối hợp với các cơ quan kiểm tra, xử lý các vấn đề liên quan đến công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Bảo vệ công trình giao thông đường bộ, kiểm soát tải trọng tại các trạm kiểm tra tải trọng xe trên địa bàn.